Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Mai Động Trần Văn Vinh cho biết, lực lượng chức năng phường Mai Động đã tiến hành cách ly y tế tạm thời ở sảnh tòa HH01, chung cư New Horizon City, nơi có 1.000 dân cư và đồng thời yêu cầu người dân không ra khỏi nhà.
Theo lãnh đạo phường Mai Động, ca nghi mắc COVID-19 là nam 39 tuổi từ Bà Rịa Vũng Tàu về Hà Nội ngày 13 tháng 10 với kết quả xét nghiệm âm tính. Người này tự cách ly trong căn hộ. Đến ngày 15 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với SARS-CoV.
Bước đầu xác định có 3 F1 là người đi cùng thang máy, ông Vịnh nói. Theo ông Vịnh, lực lượng chức năng phường đang khoanh vùng để điều tra dịch tễ và đợi kết quả xét nghiệm khẳng định, đồng thời sẽ phong tỏa quy mô hẹp nhất theo quy định của Bộ Y tế, tránh ảnh hưởng đến người dân.
Được biết, phường Mai Động đã hoàn thành mũi tiêm 1 và đang tiêm mũi 2 cho người dân từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn.
Chung cư New Horizon City có 4 tòa nhà cao từ 19 đến 30 tầng với 1.200 hộ và khu thương mại dịch vụ, riêng tòa HH01 cao 21 tầng với
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết, các trường học đã sẵn sàng chuẩn bị điều kiện để đón học sinh trở lại trường, nhưng hiện tại vẫn tiếp tục dạy học trực tuyến.
Theo văn bản Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội gửi cho các phòng giáo dục và đào tạo và trường học thuộc sở vào ngày.

Các trường học vẫn thực hiện dạy học bằng hình thức học trực tuyến để đảm bảo phù hợp, hiệu quả theo đúng kế hoạch của thời gian năm học 2021-2022 cho đến khi có thông báo mới.
Cùng với đó, các trường phải chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng đón học sinh quay lại trường học khi được phép và chủ động phối hợp với các cơ quan y tế địa phương.
Hoàn thành tiêm vaccine 100% cho cán bộ, giáo viên, nhân viên, có phương án tổ chức tiêm vaccine cho học sinh trong độ tuổi khi có hướng dẫn và phân giao vaccine của cơ quan y tế.
Các nhà trường tiếp tục duy trì phối hợp chặt chẽ với gia đình để nắm thông tin về tình hình sức khỏe của học sinh.
Thông qua sổ liên lạc điện tử hoặc hệ thống thông tin liên lạc khác.
Gửi thông tin hướng dẫn học sinh các biện pháp phòng chống dịch covid 19.
Đảm bảo an toàn cho học sinh trong thời gian học trực tuyến tại nhà.
Thực hiện khai báo y tế, thông tin kịp thời những trường hợp cán bộ, giáo viên, nhân viên nhà trường và học sinh có biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Thực hiện đợt cao điểm tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Như vậy, cho đến thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa chốt cụ thể phương án đưa học sinh trở lại.
Cũng như phương án tổng thể của ngành giáo dục về việc tiêm vaccine cho học sinh.
Mà tiếp tục chỉ đạo các trường học chuẩn bị điều kiện để sẵn sàng.
Ngay sau khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép các quán ăn mở cửa phục vụ tại chỗ.
Việc kiểm soát lấn chiếm lòng đường, lề đường, vỉa hè được đẩy mạnh.
Nhằm đảm bảo công tác trật tự công cộng.
Phòng chống dịch COVID-19 bùng phát trở lại.
Theo ghi nhận của phóng viên, ngay từ hôm đầu tiên các quán ăn mở cửa phục vụ tại chỗ.
Một số quán có lượng khách đông dẫn đến quá tải, không có chỗ để xe.
Nên nhiều khách hàng khi đến ăn đã phải đỗ xe dưới lòng đường.
Xung quanh vỉa hè gây ách tắc giao thông và mất mỹ quan đô thị.
Công an thành phố Hà Nội đã huy động lực lượng cảnh sát trật tự, công an phường, thị trấn.
Và các lực lượng trật tự viên phối hợp với các lực lượng chức năng có mặt kịp thời để nhắc nhở.
cũng như là xử lý các trường hợp vi phạm.
Đây là một trong những biện pháp mà thành phố đang triển khai rất quyết liệt.
Để phòng chống và ngăn chặn sự tái bùng phát của dịch COVID-19.
Đảm bảo tối đa không tập trung đông người và ách tắc giao thông.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của đại đa số người dân.
Cũng theo ghi nhận, từ 14 tháng 10 đến nay, lực lượng chức năng đã tiến hành xử lý.
Nhiều trường hợp liên quan đến lấn chiếm lòng đường, vỉa hè tại nhiều quán ăn trên địa bàn.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải cho biết đến chiều ngày 15 tháng 10, 27.
Địa phương đã chấp thuận phương án hoạt động trở lại các tuyến vận tải hành khách liên tỉnh.
Gồm Hà Nội, Hải Phòng, Nghệ An, Điện Biên, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh.
Long An, Đắk Nông, Phú Thọ, Phú Yên, Lai Châu, Kon Tum, Đồng Nai, Bắc Giang.
Quảng Bình, Quảng Trị, Ninh Bình, Long An, Thanh Hóa, Lào Cai, Thái Bình, Thái Nguyên.
Hòa Bình, Tuyên Quang, Đắk Lắk, Nam Định, Bình Dương.
Ngoài ra, 11 sở giao thông vận tải đang chờ Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý với kế hoạch khôi phục lại tuyến.
Gồm Cần Thơ, Hà Giang, Gia Lai, Bạc Liêu, Quảng Ninh, Bình Phước, Lâm Đồng, An Giang, Hưng Yên, Hải Dương, Hậu Giang.
Cũng theo Bộ Giao thông Vận tải, lượng khách đi lại trên các tuyến vận tải đường bộ chưa nhiều.
Hai tỉnh trong số 27 địa phương nêu trên đã mở tuyến xe khách với 316 tuyến đăng ký mỗi ngày.
Song thực tế chỉ có 66 chuyến khai thác trong ngày 15 tháng 10.
Vận chuyển chỉ có 203 khách.
Từ ngày 10 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm mở lại vận tải hành khách liên tỉnh và đề nghị các địa phương căn cứ tình hình thực tế.
Để thí điểm hoạt động trở lại vận tải hành khách đường bộ từ ngày 13 đến ngày 20 tháng 10.
Người dân Nha Trang và Vũng Tàu đổ về các bãi tắm, vui chơi trong sáng ngày 16 tháng 10.
Sau hơn 4 tháng chính quyền cấm biển để phòng chống dịch COVID-19.
Bãi biển dọc đường Trần Phú, thành phố Nha Trang đông người từ sáng sớm ngày 16 tháng 10.
Nhiều người đắp cát, số khác xuống tắm biển hoặc chạy bộ, đánh bóng chuyền, cầu lông.
Ven bãi biển, hệ thống loa phát thanh liên tục phát khuyến cáo không tập trung đông để phòng chống COVID-19.
Khánh Hòa quyết liệt cho người dân tắm biển trở lại.
Sau khi tỉnh này đánh giá cơ bản khống chế được dịch, áp dụng nhiều biện pháp nới lỏng giãn cách.
Để thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả trong tình hình mới.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch, chính quyền tỉnh yêu cầu người dân tắm ở những bãi biển vùng xanh.
Không tập trung quá 5 người, đeo khẩu trang, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Và phải có thẻ xanh hoặc thẻ vàng COVID-19, không tổ chức giữ xe, bán hàng rong trên bãi biển.
Biển thành phố Vũng Tàu trong sáng nay trong xanh, gió nhẹ, sóng nhẹ, thưa thớt người tắm.
Ủy ban nhân dân Bà Rịa Vũng Tàu cho phép người dân tắm biển trở lại, nhưng các rào chắn, các lối xuống bãi.
Biển này chưa được chính quyền tháo dỡ, người dân tự hé mở một số nơi để xuống tắm.
Người dân được yêu cầu đeo khẩu trang và tuân thủ 5K.
Tối ngày 15 tháng 10, Ủy ban Nhân dân Bà Rịa Vũng Tàu ban hành văn bản về việc áp dụng tạm thời.
Một số biện pháp thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên phạm vi toàn địa bàn.
Cụ thể, từ 0 giờ ngày 16 tháng 10, tỉnh cho phép một số hoạt động mở cửa trở lại.
Có kiểm tra giấy xét nghiệm khi vào tỉnh, nới lỏng việc đi lại của người dân và cho phép tắm biển trở lại.
Trong đợt dịch thứ tư đến nay, Bà Rịa Vũng Tàu ghi nhận 4.211 ca mắc COVID-19.
Số ca nhiễm có xu hướng giảm sâu, địa phương có gần 1,2 triệu người và cần 1,5 triệu liều vaccine.
Để tiêm cho 95% người dân từ 18 tuổi trở lên. Đến nay, Bộ Y tế đã cấp cho tỉnh này 1,2 triệu liều vaccine COVID-19.
Sáng ngày 16 tháng 10, cư dân mạng dậy sóng khi xuất hiện thông tin cuộc hôn nhân bí mật kéo dài hơn một thập niên của Đàm Vĩnh Hưng sắp kết thúc.
Bà Liên Jackie Phạm nộp đơn lên tòa án xử ly hôn với ông Huỳnh Minh Hưng lên tòa án quận Cam, bang California, Mỹ vào tháng 8 năm 2021.
Cả hai đã kết hôn vào ngày 13 tháng 6 năm 2024 và ly thân vào ngày 22 tháng 2 năm 2018. Cả hai không có con chung và không phân chia tài sản.
Đây là một thông tin bất ngờ giữa thời điểm Đàm Vĩnh Hưng đang vướng lùm xùm về việc từ thiện trong đợt mưa lũ miền Trung năm 2020.
Bà Jackie Liên Phạm sinh năm 1954 là một trong những bầu show nổi tiếng tại Mỹ.
Đồng thời làm chủ nhà hàng. Đàm Vĩnh Hưng sinh năm 1971, là ca sĩ nổi tiếng tại Việt Nam và trong thị trường hải ngoại.
Trên trang cá nhân, bà Liên Phạm thường đăng tải các dòng trạng thái ủng hộ hoạt động nghệ thuật của Mr. Đàm.
Trong đó, nam ca sĩ gọi vợ trong giấy tờ của mình là sếp.
Cách đây vài năm, dư luận cũng râm ran trước tin đồn cho rằng Đàm Vĩnh Hưng đã đăng ký kết hôn với một bầu show có tiếng tại hải ngoại.
Tuy nhiên vào thời điểm đó, những thông tin trên chưa được kiểm chứng và người trong cuộc cũng giữ im lặng.
Từ khi Phi Nhung qua đời, con gái ruột Wendy Phạm nhiều ngày liền túc trực bên lễ viếng của mẹ, lo liệu cho tang lễ được chu toàn ấm áp.
Hình ảnh Wendy Phạm mắt sưng húp, suy sụp vì khóc nhiều, khuôn mặt hốc hác buồn bã khiến cộng đồng mạng không khỏi xót xa.
Trong cáo phó, Wendy Phạm đại diện gia đình thông báo gia đình sẽ không nhận vòng hoa, thay vào đó là tiền ủng hộ cho quỹ từ thiện Phi Nhung và Wendy Phạm.
Số tiền thu được sẽ giúp tịnh xá Giác An xây trường học Việt ngữ bên cạnh chùa và giúp các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 tại Việt Nam như ước nguyện của nữ ca sĩ trước đó.
Sau khi lo liệu xong hậu sự cho mẹ, Wendy Phạm đã đăng tải dòng trạng thái đầy cảm xúc trên trang cá nhân.
Cô cảm tạ các bác sĩ tại Việt Nam đã chữa trị hết sức cho mẹ Phi Nhung trong thời gian mắc COVID-19.
Cảm ơn các nghệ sĩ và những khán giả đã thương yêu Phi Nhung và dành thời gian đến tiễn đưa cố nghệ sĩ về nơi an nghỉ cuối cùng.
Đặc biệt trong bài có đoạn, con xin mọi người hãy để cho mẹ con được vui vẻ, yên nghỉ.
Tuy Wendy Phạm không trực tiếp nói rõ, nhưng ai cũng hiểu cô đang khéo léo đề cập đến những lùm xùm xoay quanh tiền cát xê của Hồ Văn Cường trong thời gian gần đây.
Giờ Hồ Văn Cường đã chuyển ra ở riêng nên cô mong mọi ồn ào đều lắng xuống để mẹ được yên nghỉ.
Đặc biệt, Wendy Phạm không hề đề cập đến vấn đề mua nhà cho Hồ Văn Cường như dân cư mạng đang đồn đoán.
Thông tin nói trên đã khép lại nội dung về diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay của chúng tôi. Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế và đăng ký xem kênh của chúng tôi.

hãy để lại những bình luận yêu thương để trở thành người đồng hành thực sự với lực lượng tiến đổi trên bản trận thông tin
Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc quý vị và các bạn bình an trong đại dịch.